Tại Hà Nội, Bộ Kế hoạch và Đầu tư Liên minh Hợp tác xã Việt Nam đã phối hợp tổ chức Diễn đàn Kinh tế Hợp tác, Hợp tác xã năm 2019 với chủ đề Cơ hội và thách thức phát triển kinh tế hợp tác, hợp tác xã.
Dự và phát biểu có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển kinh tế tập thể.
Cùng dự có hơn 500 đại biểu là lãnh đạo các bộ ngành địa phương, tổ chức chính trị, xã hội, liên minh hợp tác xã của 63 tỉnh thành.
Tại diễn đàn, các đại biểu đã nêu thực trạng nhiều hợp tác xã chưa được giao đất, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, thiếu linh hoạt trong việc hỗ trợ tài chính cho hợp tác xã khi thế chấp tại tổ chức tín dụng.
Bên cạnh đó, có không ít hợp tác xã chỉ tồn tại trên danh nghĩa, không hoạt động sản xuất kinh doanh hoặc có mô hình quá nhỏ, đang quản lý đất đai nhưng khó xử lý thu hồi.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho rằng cần rà soát, đánh giá lại thể chế luật pháp, sửa đổi, bổ sung chính sách pháp luật đối với kinh tế hợp tác để trình Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ xem xét.
Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh, các chính sách chưa đi vào cuộc sống vì chưa tiệm cận được với cơ chế thị trường.
Nhưng không để có việc lập ra hợp tác xã để chờ đợi chính sách ưu đãi của nhà nước mà không chủ động vươn lên, nhà nước sẽ hỗ trợ nhưng theo các nguyên lý của thị trường.